Thưa quý vị, thị trường những tháng cuối năm đang dần nhộn nhịp nhưng các loại ô tô vẫn tiếp tục ế ẩm.
Ngân hàng Nhà nước mới ban hành các thông tư đảm bảo an toàn trong hoạt động ngân hàng.
Tại Hà Nội đã phát hiện nhiều hộ chăn nuôi tái đàn lợn chui.
Đáng chú ý, mặc dù được chính phủ và các bộ ngành tháo gỡ vướng mắc.
Song hàng loạt chủ căn hộ vẫn không thể làm được sổ hồng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
2 tháng nữa mới tới Tết Nguyên đán, nhưng thị trường hàng hóa đã nhộn nhịp.
Trong đó sản phẩm nhập từ Trung Quốc chiếm số lượng lớn.
Các loại mứt được làm từ các loại hoa quả và các loại hạt chiếm số lượng lớn.
Trong những tấn hàng nhập khẩu vào Việt Nam gần đây.
Nhiều loại bánh kẹo Tết đã nhập về với số lượng lớn từ Trung Quốc, Campuchia và Thái Lan.
Trong đó hàng Trung Quốc vẫn có giá rẻ nhất nên nhiều người chọn mua.
Là món ăn phổ biến dịp Tết, thịt bò sợi khô đang tràn ngập thị trường với giá rẻ.
Trên thực tế, cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ khá nhiều cơ sở làm thịt bò khô.
Từ lợn bệnh, lợn chết, từ bã sắn dây, bỏ mối với giá chỉ 30.000 đồng một kg.
Các cơ sở sản xuất khẳng định thịt bò sợi khô mà có giá dưới 500 đồng một kg.
Thường không phải làm từ thịt bò, bởi 2,5 kg thịt bò tươi chỉ được 1 kg thịt bò khô thành phẩm.
đã có giá trên 500 đồng một kg.
Nhiều cơ sở sử dụng thịt lợn kém chất lượng và hóa chất công nghiệp để sản xuất nên giá.
Rất nguy hiểm cho sức khỏe người tiêu dùng. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, trước mức tăng giá tới 280.000 đồng một kg.
Trong khi Hà Nội bị mất hơn 30% tổng đàn lợn do dịch tả lợn châu Phi.
Hiện đã có gần 200 hộ nông dân tại Hà Nội tái đàn lợn chui.
Trong khi việc tái đàn chỉ được thực hiện theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Những hộ tự ý tái đàn phải cam kết nếu có dịch thì sẽ không được hỗ trợ và còn bị xử phạt.
Hiện đã xử phạt gần 30 triệu đồng vì có trường hợp tái đàn nhưng đàn lợn bị phát sinh dịch tả.
Sắp tới, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội sẽ tiếp tục kiểm tra tình trạng tái đàn trên địa bàn.
Để hạn chế tối đa dịch tả lợn châu Phi quay trở lại và có nguy cơ xảy ra phức tạp hơn.
Thị trường ô tô năm 2019 đến nay vẫn liên tục ghi nhận những đợt giảm giá mạnh.
Đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 20 mẫu xe từ bình dân đến xe sang cao cấp.
Được áp dụng giảm giá với mức giá hấp dẫn, cao nhất lên đến hơn 300 triệu đồng nhưng vẫn vắng khách.
Mức giảm từ 30 đến 40 triệu đồng đã không còn hấp dẫn được khách hàng.
Xe cũ chưa bán hết, nhà sản xuất đã giới thiệu xe mới hấp dẫn hơn, giá lại chỉ bằng giá xe cũ.
Chính vì thế các đại lý đua nhau khuyến mãi, giảm giá để giành giật thị phần.
Bán thu hồi vốn trước khi hết năm, vì để tồn sang năm mới, hết đời xe lại càng khó bán hơn.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư số 22 quy định các giới hạn.
Tỷ lệ đảm bảo an toàn trong hoạt động của các ngân hàng và chi nhánh ngân hàng tại Việt Nam.
Trong đó nhà điều hành đưa ra lộ trình.
Để từng bước siết chặt tỷ lệ tối đa của nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng cho vay trung và dài hạn.
Từ năm 2020 đến 2022, giảm từ 40% xuống còn 30%.
Bên cạnh việc giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung và dài hạn.
Ngân hàng Nhà nước còn tăng hệ số rủi ro khi kinh doanh bất động sản từ 150% lên 200%.
Một quy định cũng cho là tác động đến các hoạt động ngân hàng, nhất là nhóm ngân hàng thương mại.
Đó là thông tư số 58 của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 2019.
Thông tư số 58 năm 2019 của Bộ Tài chính quy định, kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2019.
Việt Nam chính thức áp dụng tài khoản duy nhất của kho bạc, theo đó tiền trái phiếu chính phủ.
Và các nguồn thu từ thuế phải thu hết về một tài khoản của kho bạc nhà nước.
Đặt tại Sở giao dịch Ngân hàng Nhà nước, tức là Ngân hàng Nhà nước sẽ đóng vai trò.
Là người quản lý tiền và nợ cho chính phủ.
Trong thời gian qua, việc cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất.
Sổ hồng tại nhiều dự án trên cả nước đã được chính phủ và các bộ.
Ngành đặc biệt quan tâm, ban hành nhiều văn bản hướng dẫn tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tuy nhiên, việc cấp sổ hồng cho người dân vẫn bị đình trệ.
Nhất là tại các dự án có sai phạm về mật độ xây dựng, sai quy hoạch thiết kế.
Theo Tổng cục Quản lý đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Việc khó cấp sổ hồng cho người mua nhà ở các dự án nhà ở thương mại là do lỗi của chủ đầu tư.
Do chưa hoàn thiện thủ tục về đầu tư pháp lý nhưng đã triển khai dự án và bán nhà.
Xây dựng không đúng giấy phép hoặc thiết kế, quy hoạch được duyệt.
Vừa thực hiện việc thế chấp tài sản tại ngân hàng lại vừa bán căn hộ cho người mua.